Đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định về kết quả thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định đã lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy tổ chức Đảng.
Tích cực chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 20 của Đảng bộ tỉnh.
Đến thời điểm này, Bình Định đã hoàn thành tổ chức đại hội các chi bộ trực thuộc Đảng ủy cơ sở, đạt tỷ lệ 79.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định đã thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng thời tin tưởng rằng Tỉnh ủy Bình Định sẽ tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhất là Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.